Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Thái Nguyên đã tổ chức lễ phát động khu du lịch không khói thuốc lá.
Với sự tham gia của khoảng 2.000 đại biểu đến từ các cơ quan ban ngành và người dân trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên.
Tại Việt Nam, mỗi năm có khoảng 40.000 người tử vong vì các bệnh liên quan đến thuốc lá.
Dự báo đến năm 2030, con số này có thể tăng lên 70.000 người một năm.
Vì vậy, tỉnh Thái Nguyên chú trọng vào việc xây dựng môi trường du lịch không khói thuốc lá.
Để bảo đảm môi trường trong lành cho người dân và du khách.
Trong năm 2020, tỉnh Thái Nguyên đã phối hợp đẩy mạnh tuyên truyền về tác hại của thuốc lá.
Tổ chức tập huấn, hướng dẫn xây dựng môi trường không khói thuốc trong nhà hàng, khách sạn, cơ sở kinh doanh dịch vụ du lịch.